Tại buổi tiếp đại sứ Cuba Herminio López Díaz đến chào từ biệt vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng ngài đại sứ đã hoàn thành tốt đẹp nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Đánh giá cao những đóng góp quan trọng của ngài đại sứ trong 4 năm qua đối với việc phát triển.
Làm sâu sắc thêm mối quan hệ đoàn kết anh em, hợp tác toàn diện và tin cậy lẫn nhau giữa Đảng.
Nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Cuba.
Trên cơ sở quan hệ song phương tốt đẹp, Thủ tướng mong muốn Cuba tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp Việt Nam làm ăn đầu tư tại Cuba.
Nhân dịp này, qua ngài đại sứ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trân trọng gửi lời chào thân thiết nhất.
Và lời chúc sức khỏe tới Chủ tịch Raúl Castro và các vị lãnh đạo khác của Đảng và Nhà nước Cuba.
Đại sứ Cuba Herminio López Díaz trân trọng cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp.
Cảm ơn Thủ tướng cùng tập thể Chính phủ, các bộ ngành địa phương của Việt Nam đã ủng hộ, tạo điều kiện cho đại sứ trong nhiệm kỳ công tác vừa qua.
Ngài đại sứ khẳng định chính phủ và nhân dân Cuba luôn mong muốn học tập kinh nghiệm của Việt Nam trong phát triển kinh tế xã hội.
Ngài đại sứ cũng chân thành thông tin về việc Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba đang trong quá trình hiện đại hóa nền kinh tế.
Nên những kinh nghiệm trong quá trình đổi mới của Việt Nam có ý nghĩa quan trọng và hết sức quý báu đối với Cuba.
Đại sứ khẳng định dù ở cương vị công tác nào cũng sẽ tiếp tục là cầu nối, góp phần tăng cường thúc đẩy.
Mối quan hệ đoàn kết hữu nghị truyền thống giữa hai nước ngày càng đạt được những kết quả tốt đẹp trong tương lai.